Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố và áp dụng biện pháp ngăn chặn, bắt tạm giam đối với 9 bị can trong vụ án xảy ra tại Trung tâm ứng cứu khẩn cấp máy tính Việt Nam, gọi tắt là VnCERT, thuộc Bộ Thông tin và Truyền thông.
Thực hiện kế hoạch điều tra mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thu thập tài liệu chứng cứ, làm rõ trong quá trình lập, phê duyệt, tổ chức đấu thầu dự án đầu tư mua sắm trang thiết bị và dịch vụ kỹ thuật nhằm theo dõi, phân tích sự cố, tấn công an toàn thông tin mạng trên một số kênh kết nối Internet quốc tế do Trung tâm ứng cứu khẩn cấp máy tính Việt Nam, gọi tắt là VnCERT thuộc Bộ Thông tin và Truyền thông, thực hiện trong năm 2000.
Xác định ông Nguyễn Trọng Đường, nguyên giám đốc.
VNCERT đã chỉ đạo một số cán bộ cấp dưới thông đồng với công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Khang Phát, đơn vị tư vấn, công ty cổ phần thẩm định giá BTC Value và nhà thầu cung cấp thiết bị là công ty cổ phần tiến bộ quốc tế AIC vi phạm nghiêm trọng các quy định của luật đấu thầu, gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng cho tài sản nhà nước.

Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, nguyên Tổng Giám đốc Công ty AIC đang bị truy nã.
Đỗ Văn Sơn, trưởng ban quản lý dự án hai công ty AIC.
Nguyễn Văn Thế, trưởng ban KT7, công ty AIC.
Nguyễn Vũ Cường, giám đốc công ty Khang Phát.
Mai Phương Nam, Phó Giám đốc Công ty Khang Phát. 8.
Đặng Xuân Minh, giám đốc công ty BTC Values. 9.
Nguyễn Quốc Việt, thẩm định viên công ty BTC Value.
Công an xã Ea Uy, huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk vừa kịp thời phát hiện và xử lý 6 em học sinh.
Mua hóa chất về tự chế pháo nổ để bán kiếm lời vào dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Sáu em này đang là học sinh từ lớp 5 đến lớp 7 của các trường tiểu học và trung học cơ sở.
Trên địa bàn xã Ea Uy, huyện Crong Park.
Theo điều tra ban đầu, các em học sinh này đã lên mạng xã hội YouTube.
Học cách chế tạo pháo nổ.
Sau đó sáu em góp tiền đặt mua hóa chất trên các sản thương mại điện tử.
Sau khi mua hóa chất về, các em vào YouTube xem hướng dẫn và cùng nhau thực hiện việc chế tạo pháo.
Mục đích các em chế tạo pháo là để đốt vào các dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Vừa qua cháu và cùng mấy bạn góp được 100.000 và học hỏi trên mạng.
Để mua chất KClO3 và lưu huỳnh và natri.
Một thanh thì tự giả.
Sau đó bọn cháu vào YouTube để học hỏi cách chế tạo pháo.
Ngoài việc chế tạo pháo để sử dụng vào dịp Tết thì các em còn bán lại cho các bạn học sinh cùng trường.
Mỗi viên pháo tùy kích thước sẽ bán từ 5 đồng đến 30 đồng.
Rất may, sự việc đã được lực lượng công an xã Ea Uy phát hiện ngăn chặn kịp thời.
Khám xét nơi ở của 6 em học sinh, công an thu giữ 3,5 kg hóa chất.
Và 56 viên pháo tự chế cao từ 5 cm đến 20 cm.
Chúng tôi vừa tập trung vào đấu tranh các loại tội phạm.
Nhưng mà cũng vừa.
Vận động tuyên truyền và thu gom nhất là vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và cũng như pháo nổ.
Là cũng đây là một cái nhiệm vụ hết sức là quan trọng.
Tai nạn trong chế tạo pháo, sử dụng pháo nổ không chỉ trả giá bằng chính các bộ phận trên cơ thể.
Mạng sống của bản thân mà còn để lại nỗi đau và gánh nặng cho gia đình và xã hội.
Để hạn chế tai nạn đáng tiếc do pháo gây ra, mỗi gia đình và nhà trường cần có biện pháp giáo dục.
Phòng ngừa con em mình không tự chế, sử dụng các loại pháo nổ.
Có như vậy thì những câu chuyện tai nạn đau lòng, thương tâm do pháo nổ sẽ không còn xảy ra. Hôm nay, Công an thị xã La Gi, tỉnh Bình Thuận cho.
Biết đơn vị vừa triệt phá một điểm đánh bạc tại một quán cà phê trên địa bàn khu phố 3, phường Phước Lộc, thị xã La Ghi. Qua công tác nắm tình hình, đội cảnh sát hình sự công an thị xã La Ghi phối hợp với công an phường Phước Lộc tiến hành kiểm tra đột xuất quán cà phê Trường Phát do Đỗ Văn Nhân sinh năm 1982 làm chủ, bắt quả tang hai nhóm 13 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức chơi bài phỏm và bài binh sập sám ăn thua bằng tiền, thu giữ tại hai sòng bạc 5 bộ bài tây và hơn 81 triệu đồng.
Cùng một số tăng vật có liên quan.
Sòng bạc trên do Đỗ Văn Nhân đứng ra tổ chức cho các con bạc sát phạt nhau để thu tiền sâu.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tòa án nhân dân tỉnh An Giang sáng nay mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với các bị cáo.
Hồ Quốc Hà về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, Nguyễn Trí Cường và Nguyễn Quốc Bảo.
Cùng với tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Các bị cáo đều trú tại huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Theo cáo trạng vào sáng ngày 1 tháng 4 năm 2023, Công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Hà và phát hiện thu giữ 4 khẩu súng quân dụng.
Hai viên đạn quân dụng, 11 dao tự chế, 3 bình xịt hơi cay.
Quá trình điều tra xác định, khoảng tháng 9 năm 2022, Hà đưa 4 khẩu súng quân dụng.
Và 172 viên đạn quân dụng cho Bảo và Cường cất giấu bảo quản.
Trong quá trình giữ súng, Cường mang ba khẩu súng ra bắn thử đều phát nổ.
Bảo mang một khẩu súng ra bắn thử phát nổ rồi tiếp tục đem về nhà Hà cất giấu.
Đến ngày 1 tháng 4 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn.
Khám xét khẩn cấp nhà của Hà, phát hiện thu giữ súng đạn và đồ vật trên.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Hồ Quốc Hà 9 năm 6 tháng tù.
Về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, Nguyễn Quốc Bảo 6 năm 9 tháng tù.
Và Nguyễn Trí Cường 5 năm tù cùng về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Còn tại Hà Nội, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam ba đối tượng.
Gồm Đỗ Văn Quý sinh năm 2001 trú tại huyện Thanh Oai, Hà Nội.
Nguyễn Văn Thái sinh năm 2005, trú tại huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Và Vũ Tiến Sáng sinh năm 1991, trú tại quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Để điều tra về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Chỉ mất chưa đầy 30 phút, đã có ngay một tấm bằng đại học trong tay.
Mà không cần tốn mấy năm học hành.
Đây là thủ đoạn làm giả giấy tờ con dấu của cơ quan nhà nước.
Do đối tượng Đỗ Văn Quý chủ mưu tổ chức thực hiện.
Thời gian đầu em lên mạng xã hội em tuyển cộng tác viên.
Sau khi có cộng tác viên thì cộng tác viên.

Sau khi có mẫu với thông tin, em vào phần mềm Corel.
Em thay đổi thông tin rồi em in ra thành phẩm.
Sẽ gửi cho cộng tác viên, cộng tác viên sẽ gửi cho khách check.
Sau khi đã ok thì sẽ đóng hàng và gửi đi qua bưu cục cho khách.
Từ 30 đến 60 triệu vào khoảng 3 tháng gần đây.
Còn đâu mấy tháng đầu thì được khoảng 10 15 triệu.
Quá trình điều tra xác định là.
Có các đối tượng cộng tác viên của đối tượng Đỗ Văn Quý.
Là thực hiện hoạt động là giao bán các cái bằng cấp.
Và giấy phép lái xe, đăng ký xe trên mạng xã hội.
Cộng tác viên của đối tượng Quý thì hoạt động trên khu vực địa bàn Hoàn Kiếm.
Thì quá trình xác minh đã tiến hành bắt giữ đối tượng.
Và thu giữ các cái tài liệu liên quan.
Thì đối tượng Quý này thì tiến hành thuê nhà trọ.
Và mua các máy in cũng như các máy tính để tiến hành chỉnh sửa.
Cũng như là làm các cái file tài liệu giả mà do khách hàng yêu cầu.
Thì đối với các cái tài liệu mà khách hàng yêu cầu.
Thì sẽ gửi mẫu để Quý tiến hành chỉnh sửa thông tin trên máy tính và in ra.
Đồng thời sau đấy là sau khi hoàn thiện.
Thì sẽ đưa cho các cộng tác viên để ship trên địa bàn Hà Nội.
Cũng như là đặt các cái bưu cục của Viettel.
Cũng như bưu điện để chuyển phát đến các tỉnh ngoài.
Khám xét nơi ở của Đỗ Văn Quý, thu giữ tăng vật.
Gồm 262 tem của Bộ Giáo dục và Đào tạo.

Máy ép nhiệt.
Một con dấu của Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Nghệ An.
Một mặt dấu của Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Nam Định.
Hai mặt dấu của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Sổ đăng kiểm.
Chứng nhận đăng ký xe mô tô.
Bốn giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Căn cước công dân.
Và hai phôi giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Bản thân thì đối tượng Quý cũng đã nhận thức được hành vi của mình là sai.
Tuy nhiên là do hám lợi nhuận.
Giống như các cái quyển sổ đỏ và các cái quy định này.
Thì chỉ bản thân là Quý chỉ cần chỉnh sửa trên giấy.
Trên máy tính và in ra giấy.
Là đã có thể kiếm được của khách hàng từ 100, 200 cho đến 15, 20 triệu.
Trong quá trình điều tra thì xác định là ngoài các cái giấy tờ do cơ quan nhà nước cấp.
Thì Quý còn làm giả các cái giấy tờ khác.
Khách hàng yêu cầu.
Giống như các giấy xét nghiệm ADN.
Quyết định ly hôn, xác nhận tình trạng hôn nhân.
Và cái này để gây ra các cái hệ lụy liên quan đến đời sống gia đình.
Thì đối với các cái giấy tờ mà khách hàng đặt của quý.
Thì sẽ sử dụng chủ yếu vào các mục đích.
Để đi lừa.
Trong đấy có thể lừa đảo chiếm đoạt tài sản hoặc lừa dối gia đình.
Vụ việc đang được công an quận Hoàn Kiếm khẩn trương điều tra làm rõ.
Để xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Kính chào quý vị.
Hôm nay là ngày đầu tiên của dịp nghỉ lễ Tết Dương lịch kéo dài 3 ngày.
Đây là dịp để người dân về quê hay là có những kế hoạch.
do đó tình hình giao thông
Tình hình giao thông.
Tại các cửa ngõ thành phố lớn đã trở nên đông đúc.
Và ùn tắc ngay từ chiều ngày hôm qua.
Và còn tiếp diễn trong sáng ngày hôm nay.
Theo ghi nhận, trái ngược với tình hình giao thông thông thoáng.
Tại nhiều tuyến đường ở thành phố Hà Nội.
Tại tuyến đường vành đai 3.
Lối vào cao tốc Hòa Lạc.
Tình hình giao thông đông đúc, nhiều đoạn bị ùn tắc kéo dài.
Tại các cửa ngõ của thành phố.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã bố trí.
Các chốt trực, điều tiết, phân luồng từ xa.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải.
Bố trí lực lượng tại 106 vị trí.
Có nguy cơ xảy ra ủn tắc giao thông.
Thời gian trực sáng.
Từ 6 giờ đến 8 giờ 30 phút.
Chiều từ 16 h 30 phút.
Đến 19 giờ.
Khu vực các bến xe khách liên tục cũng bố trí.
Vị trí chốt trực, phân luồng, hướng dẫn giao thông.
Hạn chế ủn tắc giao thông.
Khu vực cổng ra, cổng vào của bến xe.
Phối hợp với lực lượng công an, chính quyền địa phương.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tại các bến xe khách, các nút giao thông.
Trọng điểm, các tuyến đường cửa ngõ.
Ra vào thủ đô.
Giao thông tại tuyến cửa ngõ phía đông thành phố.
Khu vực đường kết nối và đường dẫn.
Thành phố Hồ Chí Minh, Long Thành, Dầu Giây.
Sáng ngày 30 tháng 12.
Ùn ứ, các phương tiện di chuyển chậm.
Cụ thể, tuyến đường Mai Chí Thọ.
thành phố Thủ Đức, đoạn từ đường Võ Nguyên Giáp.
Đến giao lộ An Phú.
Đường dẫn cao tốc, lượng phương tiện rất đông.
Quãng đường khoảng 500 m.
Với 6 làn xe ô tô xếp dài.
Di chuyển chậm, phải mất 25 đến 30 phút.
Để qua được quãng đường này.
Đến hơn 10 giờ 30 phút.
Lượng xe xếp hàng dài.
Do đây là tuyến trục đường chính.
Ra vào khu vực cảng Cát Lái.
Và đường vào cao tốc nên lượng xe đầu kéo.
Container và xe du lịch tập trung.
Về rất đông. Trên tuyến Võ Nguyên Giáp.
Lượng xe thông thoáng, di chuyển dễ dàng.
Nằm trong kế hoạch đảm bảo.
Trật tự an toàn giao thông.
Của Công an tp Hcm.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã ra quân.
Từ chiều ngày hôm trước, thực hiện kiểm tra.
Kiểm soát và điều tiết giao thông.
Nhìn chung, tại các khu vực nội đô.
Các tuyến cửa ngõ lưu thông ổn định.
Chỉ riêng khu vực vào cao tốc.
Có lượng xe rất lớn dẫn đến.
Ùn ứ, di chuyển khó khăn.
Ông Diệp Dũng, cựu chủ tịch hội đồng quản trị.
Liên hiệp Hợp tác xã Thương mại Tp Hcm.
Sài Gòn Cổ ốp chủ mưu việc sử dụng.
Tỷ đồng vốn hoạt động Sài Gòn Cổ ốp.
Để đầu tư bên ngoài gây thiệt hại.
Hơn 115 tỷ đồng. Tòa án nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh tuyên phạt ông Dũng 10 năm tù.
Về tội lạm quyền trong khi thi hành công vụ.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi.
Của các bị cáo xâm phạm đến hoạt động đúng đắn.
Của cơ quan nhà nước, gây thiệt hại lớn.
Tài sản của Sài Gòn Cổ ốp, trong đó.
Bị cáo Dũng có vai trò cầm đầu nên cần.
Phải xử lý nghiêm để răn đe. Tuy nhiên.
Tòa áp dụng tình tiết giảm nhẹ thành khẩn.
Khai báo có nhiều công hiến đã khắc phục.
Một phần thiệt hại của vụ án cho bị cáo Dũng.
Và các bị cáo khác. Trên cơ sở đó.
Tòa án nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên phạt bị cáo.
Diệp Dũng 10 năm tù. Các bị cáo.
Nguyễn Thành Nhân, 46 tuổi, nguyên tổng giám đốc.
5 năm tù, Hồ Mỹ Hòa, nguyên giám đốc.
Tài chính Sài Gòn Cổ ốp 3 năm tù.
Võ Thành Trung, tổng giám đốc công ty.
Cổ phần Đầu tư Phát triển Đô thị Mới.
Và Tôn Thất Hào, tổng giám đốc.
Công ty cổ phần địa ốc Đại Á cùng 5 năm tù.
Bốn bị cáo khác nguyên là cán bộ.
Sài Gòn Cổ ốp bị tuyên từ 2 đến 3 năm tù.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Tòa buộc công ty cổ phần đầu tư phát triển đô thị mới.
Và công ty cổ phần địa ốc Đại Á.
Liên đới bồi thường toàn bộ thiệt hại.
Hơn 115 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự về hành vi đưa hối lộ và nhận hối lộ.
Tố bị can đối với Hồ Đình Thái Hòa.
Giám đốc Trung tâm dạy nghề lái xe Sài Gòn.
Về tội đưa hối lộ và quyết định khởi tố.
Bắt tạm giam 4 đối tượng liên quan đến sai phạm.
Tại trung tâm dạy nghề lái xe Sài Gòn 3T.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Cũng ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 4 bị can.
Gồm Bùi Thị Bích Thỏa, nguyên phó giám đốc.
Phụ trách phòng đào tạo Trung tâm dạy nghề lái xe Sài Gòn.
Về hành vi đưa hối lộ, Nguyễn Thị Mỹ Nhân.
Phó trưởng phòng và Nguyễn Nhân Cường.
Chuyên viên phòng quản lý vận tải phương tiện.
Và người lái thuộc Sở Giao thông Vận tải.
Tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Và Đặng Thái Hân, nguyên phó giám đốc.
Phát triển thị trường trung tâm dạy nghề lái xe Sài Gòn.
Giám đốc công ty cổ phần đầu tư giáo dục.
Nghề nghiệp K27 về tội giả mạo trong công tác.
Bước đầu xác định các bị can này.
Có hành vi đưa nhận tiền để bỏ qua sai phạm.
Trong quá trình đào tạo sát hạch lái xe.
Xảy ra tại trung tâm dạy nghề lái xe Sài Gòn.
Gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng.
Cho người học lái xe. Liên quan đến vụ án này.
Tháng 4 năm 2023.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế.
Tham nhũng buôn lậu Bộ Công an đã tiến hành.
Khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với ông Hồ Đình Thái Hòa.
Để điều tra về hành vi giả mạo trong công tác.
Thưa quý vị, giả danh cơ quan công an.
Thông báo trúng thưởng, thông báo nhận quà.
Từ nước ngoài làm việc nhẹ lương cao.
Muôn hình vạn trạng các hình thức lừa đảo.
Trên không gian mạng hiện nay được các đối tượng thực hiện.
Ngoài công tác đấu tranh bóc gỡ các đường dây lừa đảo.
Lực lượng công an cũng đã đẩy mạnh tuyên truyền.
Thế nhưng lừa đảo qua mạng vẫn liên tục xuất hiện.
Những phương thức thủ đoạn mới.
Đòi hỏi người dân phải luôn nêu cao tinh thần cảnh giác.
Ghi nhận của phóng viên INTV tại thành phố Hải Phòng.
Đối tượng Nguyễn Văn Long, nơi cư trú Hải Lăng, Quảng Trị.
Đã sử dụng nhiều tài khoản Facebook khác nhau.
Nhắn tin với bị hại bằng hình thức giả vờ mua hàng.
Sau đó yêu cầu bị hại tải phần mềm theo hướng dẫn.
Để kích hoạt tính năng chuyển khoản tiền ngân hàng quốc tế.
Sau đó, đối tượng đã dùng cách để truy cập vào tài khoản ngân hàng của bị hại.
Rồi chuyển tiền đến các tài khoản ngân hàng của mình.
Tôi đã tìm những người bán hàng và nói và mua hàng.
Và sau đó bảo người ta gửi số tài khoản cho tôi và tôi thanh toán.
Sau đó bảo người ta tải ứng dụng iDroid về.
Sau đó tôi bảo người ta gửi cho tôi cái mã trong ứng dụng.
Và tôi đã truy cập vào ứng dụng vào tất cả các máy.
Truy cập vào và thấy những cái máy của người ta.
Và sau đấy tôi đã biết mật khẩu và đăng nhập vào và chuyển hết số tiền.
Đây chỉ là một trong số các đối tượng có hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông.
Công cụ phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
mà cơ quan của chúng tôi đã tìm ra
Công an thành phố Hải Phòng bắt giữ trong thời gian qua.
Song song với công tác đấu tranh, lực lượng công an còn tới tận nhà dân.
Phát tờ rơi về hành vi thủ đoạn của các đối tượng để nhận biết.
Thế nhưng vẫn có rất nhiều người sập bẫy lừa đảo.
Tôi nhận được tin nhắn có hiển thị là cái hãng Jody thì tặng quà.
Có gửi cho tôi một cái đường link và yêu cầu là cung cấp cái thông tin cá nhân.
Gồm cái số điện thoại và địa chỉ để nhận quà.
Sau đấy thì đúng là tôi cũng có nhận được quà thật.
Các đối tượng lại liên lạc, tiếp tục liên lạc với tôi và hướng dẫn tôi tham gia vào một cái nhóm chat.
Khuyến khích tôi là tiếp tục làm các nhiệm vụ để nhận hoa hồng, chuyển tiền để nhận thưởng.
Ban đầu thì tôi cũng chuyển những số tiền ít thôi. Và.
Đến khi mà cái số tiền tôi chuyển nó quá lớn đến.

tôi mới giật mình nghĩ rằng tôi không có thể nhận được quà thật
Thế này là mình bị lừa rồi.
Tội phạm lừa đảo trên không gian mạng ngày càng phức tạp với muôn hình vạn trạng.
Phần lớn các đối tượng đánh vào tâm lý của người dân, làm người dân hoang mang.
Thậm chí tin tưởng và chuyển tiền cho các đối tượng lên tới hàng trăm, hàng tỷ đồng.
Khó khăn của chúng tôi là phải đấu tranh với đối tượng trên không gian mạng.
Nên việc xác định thông tin đối tượng gặp nhiều khó khăn.
Dự báo thời gian tới, tình hình tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng.
Tiếp tục có nhiều diễn biến phức tạp.
Xu hướng gia tăng với thủ đoạn ngày càng tinh vi, gây thiệt hại lớn về tài sản của người bị hại.
Để phòng ngừa đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này.
Thì việc nâng cao nhận thức và ý thức cảnh giác của người dân.
Được xác định là biện pháp hiệu quả nhất hiện nay.